Với sự đồng hành của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Là hiện tượng ruột bị rối loạn chức năng, tái đi tái lại nhiều lần mà khi người bệnh đi khám.
Làm các xét nghiệm đều không tìm thấy các tổn thương về giải phẫu cũng như tổ chức sinh hóa ở ruột.
Đây là một trong những bệnh đường ruột phổ biến nhất hiện nay.
Mặc dù hội chứng này lành tính, tuy không gây nguy hiểm đến tính mạng.
Nhưng lại có tác động lớn ảnh hưởng tới chất lượng cuộc sống của người bệnh.
Trong chương mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay, chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Sẽ thông tin cụ thể hơn về nguyên nhân, dấu hiệu nhận biết và lưu ý trong điều trị bệnh lý viêm đại tràng co thắt.
Đầu tiên ạ, cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân. Thưa bác sĩ, bệnh viêm đại tràng co thắt thì đâu là những nguyên nhân chính dẫn đến bệnh lý này ạ? Viêm đại tràng co thắt hay còn gọi là hội chứng ruột kích thích. Thì tức là gì? Khi cái đại tràng nó hoàn toàn bình
thưa bác sĩ bệnh viêm đại tràng co thắt
Thì bởi vì sao? Khi chúng ta soi thì niêm mạc hoàn toàn bình thường. Nếu có sinh thiết lên thì chúng.

Cho gây ra những cái triệu chứng đau. Vâng, hiện nay thì chúng ta có những cái phương pháp như thế nào để có thể chẩn đoán và phát hiện sớm cũng như là nhận biết các cái dấu hiệu của bệnh viêm đại tràng co thắt ạ? Một trong những triệu chứng để chẩn đoán cái hội chứng ruột kích thích hay là bệnh đại tràng co thắt.
Hay còn gọi là bệnh đại tràng chức năng ấy. Đó là gì?
Đó là cơn đau xuất hiện thường xuyên.
Ngoài cơn đau ra thì nó sẽ biểu hiện bằng những cái rối loạn phân.
Quan trọng nhất là.
Chúng ta phải phân biệt, đặc biệt là những người mà trên 40.
Tuổi thì bắt đầu người ta có nguy cơ là ung thư đại tràng.
Thì chúng ta phải phân biệt bệnh này với cái bệnh thương tổn, tức là ung thư.
Bởi vì ung thư mà chúng ta để lỡ giai đoạn thì chúng ta sẽ không chữa được cho người bệnh nữa.
Nhưng mà nếu mà chúng ta phát hiện sớm thì điều trị nó rất là khả quan.
Chính vì vậy, nhưng còn bệnh mà bệnh đại tràng chức năng thì nó không gây nguy hiểm.
Vậy thì khi mà mắc viêm đại tràng co thắt ạ.
Việc điều trị sẽ được tiến hành như thế nào cho các bệnh nhân?
Và các bệnh nhân thì sẽ cần phải lưu ý thêm những cái vấn đề như thế nào?
Để có cái sự hợp tác tốt nhất với các bác sĩ trong quá trình điều trị đối với bệnh lý này ạ?
Đối với những cái bệnh này như vậy thì thường chúng tôi hỏi bệnh thì bao giờ cũng phải hỏi rất là kỹ.
Thế nên bác sĩ thì quan trọng nhất là phải.
Đầu tiên là phải làm cho bệnh nhân cảm thấy rất là tin tưởng với mình đã.
Sau đó thì mình giải thích cho họ.
Là cái bệnh này là bệnh không có nguy hiểm ung thư ác tính.
Làm nguy hiểm tính mạng người bệnh.
Mà nó gây ra khó chịu.
Sau đó ta mới hướng dẫn cho người ta thay đổi lối sống.
Ví dụ như người ta căng thẳng lo lắng nhiều thì người ta phải tập luyện.
Thể dục thể thao thì nó bớt đi những cái sang chấn về tâm lý như vậy.
Bởi vì hàng ngày ví dụ như khi ta chạy.
Này, ta bơi hoặc ta đạp xe hay gì đó.
Hoặc là tập gym thì lúc đấy ta sẽ quên.
Ra không nghĩ những chuyện công việc hay gì nữa.
Thì nó sẽ bớt đi, thì nó sẽ giảm cái rối loạn co bóp của đại tràng.
Thì làm cho bệnh nhân đỡ đỡ căng thẳng và lo lắng là như vậy.
Với cái nữa là trong những trường hợp mà khi cái triệu chứng nó rầm rộ.
Thì chúng ta dùng các thuốc để điều trị triệu chứng.
Ví dụ như thuốc giảm co thắt để đỡ đau.
Nhưng về lâu dài thì thuốc không phải là vấn đề chính.
Mà là vấn đề người bệnh phải tập luyện.

Căng thẳng rồi thì thể lực tốt thì nó sẽ các triệu chứng.
Nó sẽ giảm đi. Một lần nữa thì xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình và cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi.
Bệnh lý tiêu hóa, gan mật và tụy tạng.
Là thường gặp và phức tạp.
Trong nhiều trường hợp, bệnh rất khó được chẩn đoán.
Nhất là ở giai đoạn sớm.
Vì thế, việc chẩn đoán và điều trị có tính chất chuyên khoa là rất cần thiết.
Trong thực tế lâm sàng, có rất nhiều bệnh được chẩn đoán ở giai đoạn muộn.
Dễ làm mất đi cơ hội điều trị khỏi bệnh.
Như ung thư dạ dày, đại tràng và thực quản.
Hay ung thư gan ở giai đoạn u đã lớn trên 5 cm.
Khoa tiêu hóa gan mật tụy, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Có khả năng chẩn đoán và điều trị hiệu quả các bệnh lý của ống tiêu hóa.
Gan mật và bệnh lý tụy.
Đồng thời có thể giúp người bệnh phát hiện ung thư đường tiêu hóa giai đoạn sớm.
Như ung thư thực quản, dạ dày và phát hiện polyp đại tràng.
Nhờ hệ thống nội soi hiện đại, quản lý và điều trị bệnh gan mạn tính.
Trong đó có viêm gan virus B, nhằm phát hiện ung thư gan ở giai đoạn sớm.
Đến đây thì thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Phát sóng hàng ngày trên INTV.